Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, cơ quan bảo hiểm xã hội đã tiến hành thanh kiểm tra.
Phát hiện nhiều hình thức trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội của các tổ chức cá nhân ở mức độ nghiêm trọng.
Đã có nhiều biện pháp được thực thi, nhưng tình trạng lạm dụng để được hưởng lợi chính sách bảo hiểm xã hội vẫn còn khá phổ biến.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi chính đáng của người lao động.
Chín tháng đầu năm 2017, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội đã thực hiện thanh tra chuyên ngành, thanh tra liên ngành.
Kiểm tra các đơn vị sử dụng lao động nợ đọng bảo hiểm xã hội từ 3 tháng trở lên.
Toàn thành phố đã thực hiện thanh kiểm tra gần 1.200 đơn vị với số tiền nợ là 562 tỷ đồng.
Thanh tra bảo hiểm xã hội phát hiện.
Đơn vị sử dụng lao động có những dấu hiệu cố tình lách luật để được hưởng lợi từ quỹ bảo hiểm xã hội.
Thang bảng lương là cơ sở thực hiện chế độ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Một số doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa chây ý.
Chưa nghiêm chỉnh việc ghi lương, đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Dù thanh tra có nêu tên chỉ đích danh, nhưng nhiều đối tượng khi kiểm tra còn cản trở không hợp tác.
Ghi hợp đồng lao động với cái mức lương là cao, tuy nhiên là chỉ đóng bảo hiểm xã hội ở cái mức thấp thôi.
Có những đơn vị là ký hợp đồng lao động bằng miệng, tức là ký hợp đồng lao động bằng lời nói, nhưng mà sau 3 tháng không ký tiếp hợp đồng lao động.
Người lao động vẫn làm việc nhưng không ký tiếp hợp đồng lao động bằng văn bản và cũng không đóng bảo hiểm xã hội.
Thì chúng tôi yêu cầu phải truy đóng những cái đối tượng đấy.
Trong khi đó, về phía người lao động, từ đầu năm đến nay.
Bảo hiểm xã hội huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã phát hiện nhiều trường hợp làm giả giấy tờ.
Để được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, chủ yếu là giấy ra viện, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Và thường ghi nơi cấp là Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Giao thông Vận tải, Bệnh viện Đa khoa Sóc Sơn, v.v.
Thì người lao động thường xin nghỉ từ 1 đến 5 ngày.
Tùy vào mức lương của người lao động thì số tiền mà nếu cơ quan bảo hiểm xã hội mà không phát hiện ra.
Thì sẽ trục lợi khoảng từ vài trăm đến 1 triệu đồng.
Còn đối với giấy ra viện thì thậm chí là 2-3 triệu.
Theo thống kê của ngành bảo hiểm, tình trạng vi phạm quy định để được hưởng lợi chính sách bảo hiểm xã hội.
Đang là vấn đề đáng lo ngại của nhiều địa phương trên cả nước ở mọi lĩnh vực.
Riêng trong quý 3 năm 2017, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội phát hiện 389 lao động lợi dụng để được hưởng lợi bảo hiểm xã hội.
Trong đó chế độ thai sản là lĩnh vực phổ biến nhất.
Chế độ ốm đau thai sản trong danh mục bệnh dài ngày trước đây chỉ có 11 bệnh.
Đến năm 2016 lên đến 192 bệnh.
Cuối năm 2016, Bộ Y tế đưa lên thành 332 bệnh.
Chính sách quy định rộng rãi tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động.
Nhưng nhiều đối tượng bám vào đó để gian lận.
Với những giấy tờ làm giả, lực lượng chức năng có thể dễ dàng phát hiện.
Nhưng với giấy tờ cấp khống thì rất khó xác minh.
Chế độ ốm đau thai sản thì chúng tôi đi, chúng tôi phát hiện được nhiều trường hợp.
Tức là người lao động người ta bản chất là người ta cũng có nghỉ, có ốm.
Nhưng mà người ta không nghỉ việc, người ta vẫn đi làm việc được.
Bởi vì bây giờ tôi lấy ví dụ như thể là viêm.
Loét dạ dày có khi chỉ đi khám thôi.
Nhưng vẫn đến cơ quan làm việc một cách bình thường.
Đơn vị vẫn trả lương một cách bình thường.
Nhưng khi người ta có cái chứng từ của cơ sở y tế.
Thì người ta đề nghị thanh toán.
Thì đơn vị cũng vẫn lập hồ sơ đề nghị thanh toán.
Lúc mà nộp vào thủ tục hành chính thì không có cái bảng lương, bảng chấm công.
Nên chúng tôi không, cái người xét duyệt hồ sơ người ta không thể biết được cái điều đó.
Và người ta vẫn cho thanh toán.
Sau khi chúng tôi hậu kiểm qua cái kiểm tra.
chúng tôi phát hiện được những trường hợp đấy
Thì chúng tôi yêu cầu là xuất toán vào cái quỹ bảo hiểm xã hội.
Mức độ trục lợi hiện nay tôi đánh giá là cao hơn cách đây 5 năm.
Mặc dù là chúng tôi đã có rất nhiều các cái biện pháp kiểm soát.
Nhưng khi mà nó có sự tiếp tay của đội ngũ viên chức nhà nước.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh hoặc là Ủy ban nhân dân xã các thứ.
Trong cái việc cấp khai sinh, chứng sinh.
Rồi giấy ra viện, giấy chứng nhận.

Nó trở nên khó kiểm soát hơn.
Theo khuyến nghị của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tại các nước đang phát triển.
Mỗi cán bộ thanh tra kiểm tra chỉ phụ trách từ 1.000 đến 2.000 lao động.
Thì mỗi cán bộ thanh tra kiểm tra của ngành bảo hiểm xã hội nước ta.
Hiện phải phụ trách theo dõi tới 100.000 lao động.
Trên địa bàn Hà Nội hiện có khoảng 59 đơn vị doanh nghiệp.
Công tác thanh tra mới thực hiện được 39.000 đơn vị.
Trong khi đó, lực lượng thanh tra bảo hiểm xã hội của riêng thành phố Hà Nội.
Chỉ có 17 người.
Công tác thanh kiểm tra hiện nay mới chỉ dừng ở mức phát hiện.
Kiến nghị, hiệu quả thực thi kết luận thanh kiểm tra còn hạn chế.
Bởi vì đây là quyền lợi của người lao động. Ở đây thì tôi chỉ xin nhấn mạnh hai điểm. Cái điểm thứ nhất là làm sao phối kết hợp rất chặt chẽ giữa cơ quan bảo hiểm xã hội và cơ quan thuế.
Không chỉ là khắc phục tình trạng hai sổ, hai sách, hai số liệu.
Mà còn là quá trình kết hợp kiểm tra, thanh tra.
Phải rất chặt.
Theo dữ liệu cơ quan thuế chuyển giao cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Có hơn 500.000 doanh nghiệp đang và thuộc diện mà quyết toán thuế hàng năm.
Với cơ quan thuế thì chúng tôi hiện nay mới quản lý được khoảng 200 ngàn.
Thì như vậy còn 300.000.
Nghiệp nữa. Tất nhiên thì nó có doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ thì chúng tôi tập trung vào cơ quan thuế.
Sẽ thanh tra năm 2017 18 thanh tra hết được số doanh nghiệp này.
Để làm sao doanh nghiệp này để.
Cái diện tham gia chính thức theo ký kết hợp đồng lao động.
Phải đã tham gia để đảm bảo.
Chúng tôi đang ước tính khoảng hơn 2 triệu người.
Trong cái diện chúng tôi phải thanh tra.
Cơ quan bảo hiểm xã hội không còn được giao quyền khởi kiện.
Các doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Chức năng này đã được giao cho tổ chức công đoàn.
Nhưng các văn bản hướng dẫn thực hiện vẫn còn nhiều vướng mắc.
Nên việc thu hồi nợ đọng gặp nhiều khó khăn.
Đây là sức ép với công tác thanh tra.
Trước các hình thức trục lợi ngày càng tinh vi và diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi phải có những biện pháp ngăn chặn hữu hiệu hơn.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng ngành bảo hiểm xã hội.
Đang cố gắng tập trung triển khai quyết liệt.
trong các tháng cuối năm hai nghìn mười bảy
Đó là tăng cường phối hợp tốt với các sở ngành.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện thanh kiểm tra chuyên ngành.
Xử lý các vụ việc nghiêm trọng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đặc biệt, trong 5 năm từ 2012 đến 2015.
Bảo hiểm xã hội phối hợp với cơ quan công an.
Đã xác minh và làm rõ 86 vụ việc, thu hồi 48 tỷ đồng.
Thời gian tới, Bộ luật Hình sự 2015 có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Có quy định ba tội danh liên quan đến bảo hiểm.
đó là điều hai trăm mười bốn hai trăm mười năm hai trăm mười sáu
Sẽ gia tăng sức nặng của pháp luật với các tội danh vi.

Mong mỏi của ngành bảo hiểm xã hội vì chúng ta vẫn đang đánh giá là một trong những cái hạn chế là cái chế tài của chúng ta chưa đủ mạnh. Chúng tôi có một niềm tin rằng với cái chế tài đó thì đủ sức răn đe. Ngoài việc siết chặt các quy định luật pháp.
Sắp tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng sẽ triển khai một số giải pháp nghiệp vụ.
Đó là xây dựng hệ thống công nghệ thông tin.
Kết nối với các đơn vị.
Quản lý dữ liệu minh bạch để ngăn chặn tình trạng.
Trục lợi từ các đơn vị cá nhân có liên quan.
Và tới đây nữa, khi mà chúng tôi liên thông được cơ sở dữ liệu.
Với quản lý dân cư này.
Rồi với các cơ sở khám chữa bệnh này.
Thì nó sẽ hạn chế được cái tình trạng này.
Như vậy, trước thực tế một số tổ chức cá nhân.
Lợi dụng chính sách an sinh xã hội để được hưởng lợi.
Công tác thanh kiểm tra chuyên ngành còn mỏng.
Thì sự phối kết hợp của các bộ ngành.
Sự tham gia của cả hệ thống chính trị xã hội.
Nhằm ngăn chặn tình trạng trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội.
là việc cần đề mạnh cho các đơn vị cá nhân
Trong thời gian tới, đảm bảo an toàn quỹ an sinh xã hội của nhà nước.
Bảo vệ lợi ích cho người lao động.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực tế hành vi lạm dụng quỹ bảo hiểm xã hội.
Đang có xu hướng phức tạp hơn, đe dọa sự an toàn của quỹ an sinh xã hội.
Ngoài công tác thanh kiểm tra liên ngành.
Cần có chế tài đủ mạnh, đủ sức gian đe những trường hợp vi phạm.
Đồng thời tuyên truyền, vận động các đơn vị sử dụng lao động và người dân.
Chấp hành quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.